Kỳ họp thứ 8 Hội đồng Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế khóa 7 diễn ra trong 2 ngày, mùng 8 và mùng 9 tháng 7 đã bế mạc vào trưa nay.
Tại kỳ họp này, các đại biểu đã thảo luận đánh giá tình hình thực hiện nhiệm vụ kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng 6 tháng đầu năm.
Nhiệm vụ giải pháp trọng tâm những tháng cuối năm và thông qua 11 nghị quyết quan trọng.
Trong đó bao gồm điều chỉnh, bổ sung danh mục công trình thuộc kế hoạch đầu tư và thông qua kế hoạch sử dụng vốn dự phòng trung hạn giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Các chương trình mục tiêu quốc gia tỉnh Thừa Thiên Huế bổ sung danh mục các công trình dự án cần thu hồi đất.
Chuyển mục đích sử dụng đất trồng lúa, đất rừng phòng hộ, đất rừng đặc dụng năm 2019 tại các huyện, thị xã và thành phố Huế.
Chính sách hỗ trợ phát triển du lịch cộng đồng trên địa bàn tỉnh đến năm hai nghìn hai mươi.